Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa 40 đến 60 mm trên 24 giờ, có nơi trên 80 mm trên 24 giờ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Đề phòng lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực vùng trũng thấp. Từ đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét. Dự báo thời tiết từ ngày 17 đến 22 tháng 4, khu vực Bắc Bộ từ 17 đến 18 tháng 4 có mưa rào và dông diện rộng, khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ 19 đến 22 tháng 4, ít mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, khu vực vùng núi từ 19 tháng 4 có mưa rào. Ngày 21, 22 tháng 4, trưa chiều hửng nắng, từ 17 đến 19 tháng 4 trời rét, từ 21 tháng 4 trời lạnh về đêm và sáng sớm.
Khu vực Trung Bộ từ 16 đến 18 tháng 4.
Khu vực Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to, trời chuyển lạnh. Khu vực phía Nam ngày trời nắng, chiều tối có mưa dông cục bộ.
Ngày 18 tháng 4, khu vực Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào và dông, từ 19 đến 22 tháng 4 ít mưa, sáng sớm có sương mù. Từ 21 tháng 4, trưa chiều trời nắng, chiều tối có mưa dông cục bộ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ 17 đến 22 tháng 4, ngày nắng, chiều tối có mưa rông cục bộ.
Thưa quý vị.
Tình hình thời tiết hạ thấp trong vài ngày tới, quý vị và các bạn hãy nhớ giữ ấm cơ thể, cùng với đó là luôn thực hiện những quy định phòng chống dịch như đeo khẩu trang hay thường xuyên xịt khuẩn dù tình hình đã được kiểm soát.
Biện pháp này duy trì giúp chúng ta bảo vệ tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 vẫn luôn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Bản tin của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Kính.